Một đợt không khí lạnh tăng mạnh đang bắt đầu từ dạng sáng ngày hôm nay.
Không khí lạnh đợt này sẽ gây mưa rét tại nhiều tỉnh thành ở Bắc Bộ.
Trong đó ở Lai Châu và Hà Giang sẽ có điểm mưa to trên 50 mm.
Mưa sẽ duy trì cho đến ngày thứ năm nên quý vị cần phải lưu ý về hiện tượng sạt lở đất.
Vâng, do xảy ra mưa nên là nhiệt độ sẽ giảm mạnh.
Tại thủ đô Hà Nội chỉ còn 13 độ vào buổi sáng và cao nhất là 17 độ vào ban trưa.
Còn đến chiều, nhiệt độ lại tiếp tục giảm sâu.
Cảnh báo đợt rét này cũng là đợt rét hại tại vùng núi, nhiệt độ chỉ từ 6 đến 9 độ.
Với nhiệt độ thấp kết hợp với mưa nên khả năng là dễ xảy ra hiện tượng băng giá trên các đỉnh núi cao ở trên 2.000 m.
Người dân ở vùng núi cao cần phải có những biện pháp chống rét để tránh ảnh hưởng tới sức khỏe.
Còn với miền Trung thì ngày hôm nay cũng sẽ có mưa to và đợt không khí lạnh này cũng ảnh hưởng nhiều đến vùng biển.
Cảnh báo gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.